Kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay 18 tháng 11.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đã về dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân thị trấn Trợ Chùa.
Huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Nguyễn Hòa Bình bày tỏ sự vui mừng vì đời sống người dân.
Thị trấn Chợ Chùa nói riêng và huyện Nghĩa Hành nói chung ngày càng được nâng cao.
Nhân dân rất tích cực tham gia các phong trào xây dựng nông thôn mới, xây dựng nếp sống văn hóa văn minh.
Đồng chí cũng đề nghị nhân dân huyện Nghĩa Hành tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết.
Chung sức đồng lòng cùng các cấp đảng ủy, chính quyền vượt qua khó khăn.
Nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã trao huân chương lao động hạng 3 cho nhân dân và cán bộ huyện Nghĩa Hành.
Và trao tặng 10 xuất quà cho 10 hộ gia đình chính sách có công tiêu biểu ở huyện Nghĩa Hành.